Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở lại phiên tòa xét xử đối với bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ trên mạng.
Tài liệu điều tra xác định Đặng Anh Tuấn đã cố ý cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Dẫn đến việc không kịp thời ngăn chặn 14 game có yếu tố cờ bạc để các cá nhân tổ chức.
Bất chấp pháp luật, ngang nhiên tổ chức đánh bạc trực tuyến.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đề nghị mức án 15 tháng đến 18 tháng tù giam.
Đối với Đặng Anh Tuấn. Phiên tòa sẽ tiếp tục vào ngày mai, ngày 13 tháng 3.